Đà tăng của giá cà phê vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại trong bối cảnh nguồn cung khủng hoảng.
Trong tuần, cả hai sàn giao dịch cà phê trên thế giới tiếp tục giữ đà tăng giá.
Dù trước đó đã có nhiều phiên tăng rất mạnh, giá cà phê trong nước cũng giữ đà tăng.
Sàn giao dịch cà phê Robusta ở London đóng cửa với sắc xanh ở tất cả các kỳ hạn.
Giá cà phê kỳ hạn tháng 5 tăng 48 đô la Mỹ lên 4.546 đô la Mỹ một tấn.
Kỳ hạn tháng 7 tăng 38 đô la Mỹ lên 4.304 đô la Mỹ một tấn.
Kỳ hạn tháng 9 tăng 34 đô la Mỹ lên 4.215 đô la Mỹ một tấn.
Và kỳ hạn tháng 11 tăng 48 đô la Mỹ lên 4.103 đô la Mỹ một tấn.
Giá cà phê Arabica trên sàn New York cũng tăng tương tự.
Kỳ hạn giao tháng 5 tăng 77 đô la Mỹ lên 5.110 đô la Mỹ một tấn.
Kỳ hạn tháng 7 tăng 48,4 đô la Mỹ.
Tháng 9 tăng 45,1 đô la Mỹ.
và kỳ hạn tháng 12 tăng 40,7 đô la Mỹ một tấn.
Giá cà phê Tây Nguyên tiếp tục tăng thêm 1.000 đồng một kg.
Cao nhất tại Đắk Nông và Đắk Lắk đạt 138.000 đồng một kg.
Giá cà phê tại Gia Lai là 137.500 đồng một kg.
Tại Kon Tum và Lâm Đồng là 137.000 đồng một kg.
Giá lợn hơi trong các tháng tới có thể tăng mạnh.
Thậm chí đạt mốc trên dưới 70 đồng một kg.
Giá lợn hơi tăng đã giúp người nuôi có lãi.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp bán lẻ thịt lợn và chế biến các sản phẩm từ thịt lại gặp khó.
Năm 2024 được đánh giá là sẽ có những diễn biến phức tạp.
Ảnh hưởng đến hoạt động doanh nghiệp.
Trước đó, giá bình quân lợn hơi cả năm được nhận định trong khoảng 59.000 đồng một kg.
Nhưng ở thời điểm này, giá nhập vào đã lên 64.000 đồng một kg và có xu hướng tăng.
Giá lợn hơi tăng trở lại trong khoảng 2 đến 3 tháng qua.
Hiện có giá dao động trong khoảng 61.000 đến 65.000 đồng một kg tùy loại.
Tăng 10.000 đến 15.000 đồng so với mức thấp cuối năm ngoái.
Với mức giá này, người dân đã hòa vốn hoặc có lãi nhẹ.
Tuy nhiên, nhiều hộ chăn nuôi vẫn chưa dám tái đàn vì lo ngại dịch bệnh. Năm.
Năm 2023, thu nhập bình quân ở khu vực thành thị đạt 6,26 triệu đồng.
Cao gần gấp đôi khu vực nông thôn.
Đông Nam Bộ là vùng có thu nhập bình quân đầu người cao nhất cả nước.
Với 6,52 triệu đồng một tháng.
Kết quả khảo sát mới công bố về mức sống dân cư năm 2023 của Tổng cục Thống kê cho thấy.
Trong năm ngoái, thu nhập bình quân một người một tháng theo giá hiện hành đạt 4,96 triệu đồng.
Tăng 6,2 so với năm 2022.
tốc độ tăng thu nhập bình quân năm hai nghìn hai mươi ba so với năm hai nghìn hai mươi hai có chậm lại
so với tốc độ tăng thu nhập của năm hai nghìn hai mươi hai so với năm hai nghìn hai mươi một là mười một hai
Thu nhập bình quân ở khu vực thành thị đạt 6,26 triệu đồng một người một tháng.
Cao gấp gần.
1,5 lần khu vực nông thôn là 4,17 triệu đồng.
Số liệu mới công bố của Bộ Xây dựng cho thấy giá bán chung cư trung bình.
Tại một số dự án tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh dao động trong khoảng 50 đến 70 triệu đồng một mét vuông.
Giá trung cư tại Hà Nội hiện đã tăng gần 40% so với mức giá của năm 2019.
Trong quý vừa qua, có gần 36.000 giao dịch căn hộ trung cư.
Nhà ở riêng lẻ thành công, gần 98.000 giao dịch đất nền thành công.
Lượng giao dịch trong các phân khúc đất nền, căn hộ chung cư và nhà ở riêng lẻ.
trong quý i năm hai nghìn hai mươi bốn có xu hướng tăng so với quý bốn năm hai nghìn hai mươi ba
lội giao dịch trung cư và nhà ở dưỡng lẻ trong quý i năm nay bằng một trăm hai mươi chín chín mươi năm
So với quý 4 của năm 2023, bằng 81,51% so với cùng kỳ của năm 2023.
Lượng giao dịch đất nền bằng 119,86% so với quý 4 năm 2023.
Và bằng 145,18% so với cùng kỳ của năm 2023.
Đáng chú ý, thị trường chung cư tại Hà Nội có những dự án chung cư.
Đã đi vào sử dụng từ 5 đến 10 năm, thậm chí nhà tập thể cũ cũng được đẩy giá khá cao.
Thị trường bất động sản Việt Nam hiện đang phụ thuộc nhiều vào đòn bẩy tài chính.
Và rất nhạy cảm với lãi suất ngân hàng.
Nhiều doanh nghiệp bất động sản đánh giá thị trường bất động sản sẽ tăng tốc.
Từ quý 3 năm nay.
Theo các doanh nghiệp bất động sản, một trong những điểm vướng lớn nhất.
Trên thị trường bất động sản hiện nay liên quan đến pháp lý.
Nếu tháo gỡ được điểm nghẽn này, thị trường sẽ bứt tốc mạnh mẽ.
Đối với mảng căn hộ, trong 10 năm tới, có thể có 577.000 căn được đưa ra thị trường.
Còn trong 10 năm qua, nhà liền thổ đã có mức giá tăng tới hơn 630.
Nhưng hiện tại thiếu nguồn cung trầm trọng, gây mất cân đối nguồn cung thị trường.
Hiện tại, nguồn cung nhà ở bình dân đang dần biến mất khỏi thị trường.
Sau nhiều năm bất động sản chỉ tập trung phát triển phân khúc cao cấp.
Trước lo ngại sản lượng điện tăng lên khi mùa nắng nóng cận kề.
Nguy cơ thiếu điện miền Bắc hiện hữu.
Bộ Công Thương đã điều chỉnh tổng điện năng sản xuất của các nhà máy điện.
Và nhập khẩu của toàn quốc trong năm lên 310,6 tỷ kwh.
Tăng hơn 4,3 tỷ kwh điện một năm so với kế hoạch.
Tổng lượng điện mùa khô là 150,916 tỷ kWh, tăng 2,4 tỷ kWh điện.
Và mùa mưa là 159,684 tỷ kwh, tăng 2 tỷ kwh.
Điện. Đối với kế hoạch cung cấp điện cho mùa khô trong các tháng 4 đến tháng 7.
Tổng điện năng sản xuất của các nhà máy điện.
Và nhập khẩu của toàn quốc để dự phòng bảo đảm cung ứng điện cho hệ thống.
Được điều chỉnh hơn 111 tỷ kwh, cao hơn so với kế hoạch cũ trong quyết định 33.
Năm 2023 là chỉ có hơn 109 tỷ kwh.
Thống kê từ Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho thấy, trong 3 tháng đầu năm.
Tổng sản lượng điện thương phẩm toàn EVN đạt hơn.

nguy cơ thiếu điện năng sản xuất của các nhà máy điện năng sản xuất
Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng nên khuyến khích sử dụng nguồn kiều hối.
Và phát triển sản xuất kinh doanh thay vì các mục đích cá nhân khác như hiện nay.
Hiện nay, nguồn kiều hối được sử dụng vào các mục đích khác nhau như tiêu dùng.
Sửa chữa nhà cửa, mua xe hoặc đầu tư kinh doanh, gửi tiền tiết kiệm.
Những việc này đều mang lại lợi ích và qua đó góp phần hỗ trợ thúc đẩy tăng trưởng kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, nếu nguồn kiều hối được tập trung và sử dụng và phát triển sản xuất kinh doanh.
Thì sẽ mang lại hiệu quả tốt hơn.
Trong đó sự phát triển của thị trường hàng hóa, bất động sản, sự phát triển du lịch dịch vụ.
Tại khu vực đô thị và sự phát triển lĩnh vực nông nghiệp và nông thôn.
Sẽ là môi trường thuận lợi để sử dụng hiệu quả nguồn vốn kiều hối.
Đô la Mỹ Index, thước đo sức mạnh của đồng đô la Mỹ với rổ tiền tệ lớn, hiện đạt 106 điểm.
Tăng 4,6 từ đầu năm.
Tại thị trường trong nước, giá đô la Mỹ trên thị trường tự do có đà giảm từ đầu tuần.
Ngân hàng Nhà nước niêm yết tỷ giá trung tâm đô la Mỹ tại 24.246 đồng, giảm 18 đồng so với phiên liền trước đó.
Với biên độ 5% so với tỷ giá trung tâm, các ngân hàng thương mại được phép mua bán đô la Mỹ.
Trong vùng 23.033, 25.458 đồng.
Hiện các ngân hàng lớn mua bán đô la Mỹ tại mức giá 25.088, 25.458 đồng.
Giảm 30 đồng ở chiều mua và không thay đổi ở chiều bán ra.
Các đầu mối quy đổi ngoại tệ trên thị trường tự do niêm yết giá đô la Mỹ tại 25.530, 25.
tại hai mươi năm năm trăm ba mươi hai mươi năm sáu trăm ba mươi đồng một đô la mỹ mua vào bán ra giảm chín mươi đồng ở chiều mua
Và giảm 70 đồng ở chiều bán so với trước đó.
Giá vàng miếng tăng 1,5 triệu đồng ở chiều mua vào và tăng 1,4 triệu đồng.
Ở chiều bán ra so với giá mở cửa.
Chênh lệch giữa chiều mua và bán giảm 100.000 đồng với mức 2,2 triệu đồng.
Giá bán ra của vàng miếng SJC gần chạm vùng kỷ lục và biến động mạnh.
Sau các phiên đấu thầu vàng của Ngân hàng Nhà nước.
Trước phiên đấu thầu vàng của Ngân hàng Nhà nước, giá vàng miếng neo quanh mốc.
82 84 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Hiện cơ quan quản lý tiền tệ đã thông báo tổ chức 3 buổi đấu thầu vàng miếng.
Nhưng chỉ có một buổi được tổ chức thành công vào ngày 23 tháng 4.
Trong phiên này, chỉ hai thành viên trúng thầu với tổng khối lượng trúng là 3.400 lượng.
Trên tổng số 16.800 lượng vàng được chào thầu.
Giá bán ra của vàng miếng SJC gần chạm vùng kỷ lục sau các phiên đấu thầu.
Mức giá cao nhất đạt được của vàng miếng SJC là 85,5 triệu đồng một lượng.
Vàng nhẫn có giá 73,8, 75,5 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Tăng 550.000 đồng một lượng mỗi chiều so với giá đầu tuần.
Thông tin vừa rồi cũng khép lại nhịp sống kinh tế hôm nay.